Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh khai mạc kỳ họp bất thường để thông qua tờ trình về hệ số điều chỉnh giá đất.
Và quy định bảng giá đất mới cho chu kỳ 5 năm từ năm 2020 đến năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, bản giá đề xuất, khu vực có giá đất cao nhất thành phố là 162 triệu đồng trên một m hai.
Tuy nhiên, hiện giá đất tại các khu vực này lên 800 triệu đồng trên một m hai.
Đất thương mại dịch vụ có giá bằng 80 đất ở, đất sản xuất kinh doanh phi nông nghiệp bằng 60.
Đất trên 398 tuyến đường 15 quận huyện sẽ được bổ sung với mức giá mới.
Sau khi tờ trình thông qua, Sở Tài nguyên Môi trường thành phố tiếp tục hoàn thiện dự thảo quy định.
Về bản giá các loại đất để Ủy ban Nhân dân tp Hcm ban hành, áp dụng cho giai đoạn năm hai nghìn.
Theo luật đất đai năm 2013, Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh sẽ xây dựng và trình Hội đồng Nhân dân.
Cung cấp thông qua bảng giá đất trước khi ban hành.
Tuy nhiên hiện thành phố không kịp công bố bản giá đất mới theo luật quy định.
Bởi nghị định quy định khung giá đất được chính phủ ban hành ngày 19 tháng 12.
Sau kỳ họp thường niên cuối năm của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Bản giá đất sẽ làm căn cứ tính thuế sử dụng, quản lý đất, xử phạt hành chính trong lĩnh vực đất đai.
Và đảm bảo quyền lợi của người dân khi tự nguyện trả lại đất cho nhà nước.